Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lai Châu, mưa lớn trong những ngày vừa qua đã gây ra sạt lở nhiều tuyến đường.
Làm hư hại nhiều công trình quan trọng, với ước tính thiệt hại lên tới hàng tỷ đồng.
Đến hết ngày 11 tháng 7, mưa lũ đã làm ngập lụt, xói sâu vào mặt đường, gây ách tắc giao thông cục bộ trên tỉnh lộ 136.
Thuộc địa phận xã San Thàng, thành phố Lai Châu, địa phận xã Bình Lư, huyện Tam Đường.
Mưa lớn cũng đã gây sụt lún nền đường đầu cầu bê tông cốt thép, gây nguy cơ mất an toàn cho người và phương tiện giao thông.
Trên tuyến tỉnh lộ 133 thuộc địa phận xã Nậm Cuổi, huyện Sìn Hồ cũng xuất hiện điểm sạt lở ta luy dương.
Với hơn 4.000 mét khối đất và lấp toàn bộ nền mặt đường.
Địa phận xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ đã có điểm sạt lở ta luy dương với 34.000 mét khối đất.
Ngoài ra, tỉnh lộ 135 thuộc địa phận xã Nùng Nàng, huyện Tam Đường cũng đã xảy ra sạt lở ta luy dương với 2.300 mét khối đất đá.
Đến cuối giờ chiều ngày 11 tháng 7, các điểm sạt lở cơ bản đã được khắc phục và các tuyến đường được thông xe tạm thời.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Lai Châu, trên địa bàn tỉnh hiện nay trời vẫn tiếp tục có mưa vừa, có nơi mưa to.
Gây nguy cơ lũ quét và sạt lở đất, ngập úng cục bộ.
Các ngành chức năng khuyến cáo người dân nên hạn chế đi lại, đặc biệt là qua các khu vực sông suối, ngầm tràn.
Các vùng có nguy cơ sạt lở cao, không nên ngủ tại lán nương hay đánh bắt cá, vớt củi trên các sông suối khi lũ đang về.